Cục xuất nhập khẩu Bộ Công Thương cho biết, vừa qua, Cơ quan Lương thực Quốc gia Philippines đã tổ chức mở thầu.
Nhập khẩu 250.000 tấn gạo trắng 25% tấm theo hình thức đấu thầu mở quốc tế cho tất cả các nhà cung cấp của các nước tham gia.
Theo kết quả được Cơ quan Lương thực Quốc gia Philippines công bố, các doanh nghiệp Việt Nam đã trúng 6 trên 8 lô thầu.
Với tổng khối lượng là 175.000 tấn, chiếm 70% tổng lượng gạo mở thầu nhập khẩu lần này.
Cụ thể, có 4 đơn vị kinh doanh xuất khẩu gạo của Việt Nam trúng thầu là Tổng công ty Lương thực miền Nam 50.000 tấn.
Công ty cổ phần Tập đoàn Tân Long 50.000 tấn, Công ty cổ phần Quốc tế Gia 50.000 tấn và Công ty cổ phần Hiệp Lợi 25.000 tấn.
Kết quả trúng thầu này sẽ góp phần tích cực cho việc tiêu thụ thóc, gạo hàng hóa cho người nông dân.
Đặc biệt là tiêu thụ thóc gạo hàng hóa vụ hè thu tới đây.